Chào đón năm mới 2020, thành phố Hồ Chí Minh sẽ tổ chức nhiều hoạt động biểu diễn nghệ thuật, bắn pháo hoa, trang trí đường phố và lễ hội năm mới.
Tại rất nhiều khu vực trên địa bàn thành phố để phục vụ người dân cũng như là khách du lịch.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, bên cạnh chương trình bắn pháo hoa nghệ thuật thường niên tại 3 điểm.
Từ 0 giờ đến 0 giờ 15 phút ngày 1 tháng 1 năm 2020, thành phố cũng sẽ tổ chức các chương trình biểu diễn nghệ thuật.
Đón chào năm mới như lễ hội đếm ngược countdown trong thời khắc chuyển giao giữa năm cũ và năm mới.
Vào đêm 31 tháng 12 năm 2019 tại đường đi bộ Nguyễn Huệ.
Đặc biệt, thành phố sẽ trình chiếu ánh sáng nghệ thuật và đồ họa 3D lên mặt tiền tòa nhà Ủy ban Nhân dân thành phố.
Vào tối ngày 31 tháng 12 và mùng 1 tháng 1 để chào năm mới 2020.